Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC 14 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc thôn Đại An, xã An Thịnh, huyện Văn Yên.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Ngọc Khuê, Nguyễn Hữu Tuấn Anh.
Cùng chú tại huyện Văn Yên, Vũ Văn Hòa chú thành phố Yên Bái và Phạm Minh Thiện chú tỉnh Lào Cai.
Cả bốn bị can đều là cán bộ nhân viên được ký hợp đồng lao động làm việc cho công ty quản lý đường cao tốc VEC.
Bước đầu xác định họ có dấu hiệu lợi dụng chức vụ quyền hạn để vụ lợi cá nhân.
Vụ việc đang được công an huyện Văn Yên tiếp tục làm rõ.